Trong khi đó, tại Italy, Thủ tướng Italy Matteo Renzi đã chính thức đệ đơn từ chức lên Tổng thống Sergio Mattarella.
Quyết định từ chức của ông Renzi đưa ra sau thất bại nặng nề trong cuộc trưng cầu ý dân về cải cách hiến pháp hôm 4 tháng 12.
Tuy nhiên, Tổng thống Mattarella đã đề nghị Thủ tướng Renzi trì hoãn việc từ chức cho đến khi kế hoạch ngân sách năm 2017 được thông qua tại Quốc hội.
Có thể là vào cuối tuần này hoặc thậm chí kéo dài đến cuối tháng 12.
Kết quả trưng cầu dân ý vừa qua tại Italia cho thấy có tới 60% người dân nước này không ủng hộ dự luật cải cách hiến pháp do chính phủ của Đảng Dân Chủ khởi xướng.
Các đại diện của Liên minh cánh hữu đối lập tại Italia gồm Liên đoàn Phương Bắc, Đảng Tiến lên Italia và Phong trào Năm Sao.
Đều tuyên bố sẽ gây sức ép để buộc Thủ tướng Matteo Renzi phải từ chức trong thời gian sớm nhất và tiến hành bầu cử thành lập một chính phủ mới.
Nhiều ý kiến cho rằng việc ông Renzi từ chức không gây ảnh hưởng đến nền kinh tế của Italia trong ngắn hạn, nhưng sẽ có những tác động tiêu cực về lâu dài.